Cơ quan chức năng nhận định ổ dịch này chưa rõ nguồn lây, mức độ phức tạp liên quan đến nhiều địa điểm.
Quận Long Biên hiện đã phong tỏa tạm thời hai khu vực ngõ 22 Kim Quan, phường Việt Hưng với 58 hộ dân, 205 nhân khẩu.
Và ngách 15 ngõ 68 tổ 6 phường Ngọc Thụy với 80 hộ dân, 320 nhân khẩu để phục vụ điều tra giám sát dịch tễ.
Đồng thời, cơ quan chức năng tổ chức điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm hơn 1.100 trường hợp.
Liên quan tại nhà máy xe lửa Gia Lâm, trạm bơm Cầu Chui, công ty Goxi Thăng Long, điểm tiêm trường Đoàn Kết.
Điểm tiêm trung tâm văn hóa phường Việt Hưng và chợ Kim Quan.
Bên cạnh đó, quận cũng đã ban hành quyết định cách ly tại nhà đối với các trường hợp F2 không thuộc hai khu.
Đang được phong tỏa tạm thời, đưa đi cách ly tập trung với các trường hợp F1.
Mặc dù đang là vùng xanh nhưng địa phương vẫn tăng cường kiểm soát chặt chẽ người ra vào khu vực phong tỏa.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch để sớm kiểm soát tốt tình hình tại ổ dịch này.